Mưa bão trong thời gian qua đã gây ra nhiều thiệt hại cho tỉnh Bình Định.
Thế nhưng làng trồng mai Nhơn An, thị xã An Nhơn, nơi trồng hoa mai Tết lớn nhất miền Trung vẫn phát triển tốt.
Hiện bà con trồng mai đã biết cách phòng chống ứng phó với thiên tai để kịp có những chậu mai đẹp phục vụ Tết Nguyên đán sắp đến.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cây lá xanh tốt, đâm chồi nảy lộc là những hình ảnh tại làng nghề trồng mai Nhơn An, tỉnh Bình Định.
Ngoài việc không bị ảnh hưởng bởi đợt bão lũ vừa qua, bà con còn phấn khởi cho biết thời tiết se lạnh như hiện nay rất thích hợp để cây mai phát triển.
Nhờ sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, ông Phan Văn Sáu đã áp dụng các biện pháp như kê cao chậu, đục lỗ dưới đáy chậu để thoát nước, phòng chống bị ngập.
Hiện vườn mai của ông Sáu rất phát triển, sẵn sàng phục vụ Tết Nguyên đán.
Nhà vườn thì mình cũng phải chủ động, nó chủ động bằng nhiều cái phương pháp.
Thứ nhất là mình phòng chống trước khi coi như là bão đổ bộ.
Cái thứ hai là mình coi như là thực tế là mình đã cơ cao lên những cái chậu mai và coi như là qua bão lũ thì mình coi như là phòng chống nói chung là cái tương đối kỹ.
Cho nên là thực tế mà nói thì đến giờ phút này và tôi cũng đang đứng là tôi cũng đang đứng bên cạnh chậu mai này.
Thì hầu như cái cơn bão số 12 thì không ảnh hưởng gì đến làng mai của Nhơn An và của tỉnh Bình Định.
Đấy là cái thực tế đấy.
Vì sao? Vì cái mai hiện thời bây giờ là vẫn sinh trưởng tốt, không ngập lụt, lá vẫn đẹp và cái nụ thì cũng rất là lớn.
Thì đến khi đến ngày coi như là cuối tháng này thì mình trảy lá thì đảm bảo là năm nay sẽ là bội thu.
Làng nghề trồng mai Nhơn An, tỉnh Bình Định được mệnh danh là thủ phủ mai vàng miền Trung.
Mỗi năm cung cấp cho thị trường hàng triệu chậu mai cảnh chơi Tết.
Hiểu rõ vị trí địa lý của tỉnh, nằm trong khu vực thường chịu ảnh hưởng của thiên tai, bão lũ.
Chính quyền địa phương đã khuyến cáo, hỗ trợ bà con chủ động phòng chống, không để nghề trồng mai bị thiệt hại.
Qua cái cơn bão số 12 thì nó.
Cái ảnh hưởng mà đến địa bàn ấy nó cũng nhẹ.
Chủ yếu là cái mai trên cái địa bàn bây giờ cũng đương là phát triển tốt.
Chắc chắn rằng trong cái dịp Tết này, mai là đảm bảo để cung cấp ra thị trường phục vụ cho bà con.
Trong công tác chỉ đạo vừa rồi thì đặc biệt là do cái thông báo bà con nông dân kịp thời.
Vì vậy các chủ hộ trồng mai cũng đã chủ động trong công tác phòng chống.
Lụt bão ở những vùng mà có diện tích mai mà chuẩn bị xuất bán trong năm nay thì bà con nông dân cũng đã di chuyển từ cái vùng thấp lên cái vùng cao.
Cái thứ hai nữa là chủ động trong cái việc mà cơ chậu cao lên, cho nên là cái diện tích này không có bị ngập úng trong cái thời gian vừa qua.
Gần 2 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán, nhưng hiện đã có khá nhiều thương lái tìm đến làng mai Nhơn An để đặt hàng.
Với thời tiết thuận lợi như hiện nay.
Hoa mai Nhơn An sẽ khoe sắc rực rỡ, phục vụ người dân vui xuân đón Tết.